Chiều ngày 4 tháng 2 tại km 98 800 đường sắt Bắc Nam thuộc địa bàn xã Liên Minh, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa tàu hỏa TN1 với ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 21B.
Làm một người chết và ba người bị thương.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, xe ô tô đi theo hướng từ quốc lộ 10 lên đường ngang đường sắt.
Để quay đầu xe thì gặp tai nạn. Hậu quả một người chết tại chỗ, ba người bị thương nặng, khiến chuyến tàu chậm 30 phút so với lịch trình.
Theo công ty cổ phần quản lý đường sắt Hà Ninh cho biết, vị trí xảy ra tai nạn là đường ngang được phòng vệ bằng biển báo.
Có tầm nhìn thông thoáng, mặt lát êm thuận.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để đưa người đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng tránh tình trạng ùn ứ xảy ra. Nguyên nhân vụ tai nạn trên đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.